Trong đó có cảnh báo mưa rông, gió giật mạnh do ảnh hưởng của vùng áp thấp. Chiều 30 tháng 3, Trung tâm đánh giá và đưa ra bản tin dự báo vùng áp thấp có khả năng gây mưa rông mạnh.
Gió giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét cho vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Các bản tin thời tiết nguy hiểm trên biển và bản tin thời tiết biển đều đưa ra cảnh báo nguy hiểm về gió giật mạnh.
Sóng lớn tập trung trong đêm 30 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Trên cơ sở dự báo của Trung tâm các đài khí tượng thủy văn khu vực Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên.
Cũng đã đưa ra các bản tin dự báo.
Cảnh báo về mưa lớn, thời tiết nguy hiểm trên biển, nhấn mạnh về tác động của mưa, gió mạnh và sóng lớn đối với các khu vực ven biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ra công văn số 167 VPTT về việc.
Chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc xét, mưa đá, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.